Về tình hình xung đột Ukraine, ngày 18 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký sắc lệnh áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với người Nga.
Bao gồm 108 cá nhân, trong đó có 106 người mang quốc tịch Nga và 37 tổ chức từ nước này, chủ yếu là các quỹ từ thiện.
Sắc lệnh có hiệu lực thi hành từ ngày 18 tháng 11. Theo đó, danh sách trừng phạt cá nhân đặc biệt bao gồm người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Lugansk.
Người đứng đầu Cộng hòa Crimea, một số cựu quan chức Ukraine, bao gồm cả cựu Thủ tướng Ukraine Nikolai Azarov, cựu Bộ trưởng Bộ Giáo dục. Що у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він готовий
Скільки завгодно своїх людей, бо хоче. Hầu hết những người phải chịu các lệnh trừng phạt mới đều có tên trong danh sách trừng phạt trước đây của Ukraine.
Pháp nhân Nga có tên trong danh sách trừng phạt lần này, hầu hết là các quỹ từ thiện.
Các biện pháp trừng phạt được đưa ra trong thời hạn 5 năm và 10 năm, đặc biệt liên quan đến việc tịch thu và phong tỏa tài sản.
Cấm tham gia tư nhân hóa và rút tài sản khỏi lãnh thổ Ukraine.